Xin kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh Đông Bắc Bộ chịu sự chi phối của khối không khí lạnh có cường độ suy yếu chậm.
Sau từ ngày 16 tháng 11 được tăng cường mạnh trở lại nên trời phổ biến không mưa, cảm giác hanh khô xuất hiện.
Nền nhiệt toàn khu vực ở mức thấp, trời tiếp tục rét với nhiệt độ ngày đêm đều ở dưới mức 24 đến 25 độ.
Khu vực Tây Bắc Bộ cũng chịu sự tác động của đợt gió mùa đông bắc có cường độ mạnh đầu mùa.
Nên trời khô ráo, rét sâu về đêm và sáng, với nhiệt độ thấp nhất trong khoảng 15 mười tám độ.
Vùng núi còn thấp hơn. Cao nhất ban ngày có nơi chạm ngưỡng 25 đến 26 độ.
Người dân chủ động giữ ấm để đảm bảo sức khỏe.
Các tỉnh thành miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế do tác động của không khí lạnh.
Nên khu vực phía Bắc như Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh phổ biến ít mưa trong 2 ngày tới.
Sau tăng lên diện giải rác từ 16 tháng 11.
Còn từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế tiếp tục có mưa lớn diện rộng.
Người dân đề phòng sạt lở đất đá, lũ quét vùng đồi núi và ngập úng vùng trũng thấp ven sông. Tương tự.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mưa nhiều nơi do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Kết hợp với nhiễu động trong đời gió đông trên cao.
Trong đó, tâm mưa lớn từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm do mưa lớn gây ra.
Nhiệt độ vì thế ở mức thấp, dưới ngưỡng 30 độ vào thời điểm trưa chiều.
Khu vực vùng cao Tây Nguyên, tại các tỉnh phía Bắc có mưa vài nơi, ngày nắng.
Còn riêng phía Nam có mưa rải rác về chiều.
Trong đó phần phía đông như An Khê, Mật Rắc sẽ có mưa vừa mưa to.
Trong cơn dông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ ngày nắng gián đoạn, chiều và tối tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
cục bộ có nơi mưa vừa mưa to.
Trong cơn rông tiềm ẩn nguy cơ về lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ về đêm và sáng trong khoảng 22 hai mươi năm độ.
và nhiệt độ cao nhất trưa chiều từ ba mươi đến ba mươi ba độ
mươi.